Hôm nay là ngày thứ 6 của phiên xét xử vụ án Mobile Phone mua 95% cổ phần của AVG.
Và anh Tiến Tú này, không biết là trong phiên xét xử ngày hôm nay thì có tình tiết gì đáng chú ý không ạ?
Vâng, thưa chị Khánh Thư, phiên xét xử ngày hôm nay thì thông tin nào cũng rất đáng quan tâm, rất được dư luận quan tâm.
Và thưa quý vị, ngày hôm nay thì bị cáo Nguyễn Bắc Son đã nhận là người đứng đầu trực tiếp chỉ đạo từ đầu đến cuối vụ việc.
Và trước đó thì bị cáo Nguyễn Bắc Son đã loanh quanh chối tội, phủ nhận lời khai với cơ quan điều tra.
Trong phần tự bào chữa của mình, bị cáo Phạm Đình Trọng cho biết.
Trong quá trình triển khai dự án, Bộ Kế hoạch và Đầu tư khẳng định việc phê duyệt dự án là đúng.
Theo cựu vụ trưởng vụ quản lý doanh nghiệp, sau khi ra soát lại quy định pháp luật.
Họ rất tự tin và yên tâm việc ra quyết định số 236 là đúng pháp luật.
Nhất là sau khi Văn phòng Chính phủ có thông báo số 2678 về việc chấp thuận chủ trương.
Cũng theo bị cáo này, nếu không làm rõ những trồng chéo trong các quy định pháp luật.
Thì các doanh nghiệp 100% vốn nhà nước cũng sẽ đứng trước nguy cơ như Mobile Phone.
Hôm nay bị cáo Phạm Nhật Vũ, cựu chủ tịch AVG đang điều trị tại bệnh viện.
Nên vắng mặt tại phiên tòa và bào chữa thông qua các luật sư.
Theo luật sư, khi hoàn tất hợp đồng Mobile Phone mua AVG được khoảng 2 tháng.
Vào dịp cận Tết, ông Vũ mới dùng 136 tỷ đồng biếu Tết cho các bị cáo.
Về việc thân chủ của mình đã hoàn trả số tiền gây thiệt hại cho nhà nước.
Luật sư của ông Vũ đề nghị hội đồng xét xử cho thân chủ của mình hưởng các tình tiết giảm nhẹ.
Trong phiên tranh luận chiều nay của Viện Kiểm sát và luật sư.
Đại diện Viện Kiểm sát cho biết vừa nhận được đơn thỉnh cầu của bị cáo Nguyễn Bắc Son.
Trong đó có nội dung bị cáo đã nhận là người đứng đầu, trực tiếp chỉ đạo từ đầu đến cuối dự án.
Bị cáo xin nhận trách nhiệm chính về việc để xảy ra sai phạm nghiêm trọng này.